Do học sinh được nghỉ học dài ngày để phòng chống COVID-19 nên nhiều trường học đã tổ chức học trực tuyến cho các em.
Tuy nhiên, khác với các thành phố lớn thì tại các xã vùng sâu vùng xa trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Các thầy cô giáo phải kết hợp với già làng, với thôn trưởng, lặn lội đến từng nhà để phát tài liệu.
Hướng dẫn các em ôn tập, giúp các em duy trì nền nếp khi quay trở lại trường học sau một kỳ nghỉ dài.
Tận dụng không gian mát mẻ của vườn nhà để học tập là cách mà các em học sinh tại thôn Pensen.
Xã Đắc Phét, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum lựa chọn để ôn lại những kiến thức đã được học.
Cũng như những bài tập được cô giáo mang đến tận nhà giao và hướng dẫn trong những ngày được nghỉ học.
Để phòng chống dịch bệnh COVID-19. Nhà trường cũng gửi những công văn.
Cụ thể để thôn họ tuyên truyền cho thôn, cho phụ huynh. Rồi trường cũng photo một số những tài liệu liên quan đến các môn học.
Thì gửi về cho từng học sinh, từng cấp, từ cấp 1 cho đến cấp 3 để các cháu tôi đang nghỉ nhưng mà ở nhà cũng phải học tốt.
Bên cạnh việc giúp các em học sinh ôn bài tại nhà thì Sở Giáo dục, Phòng Giáo dục các huyện, thành phố.
Cũng thành lập các đoàn kiểm tra, thường xuyên xuống các trường để kiểm tra công tác vệ sinh.
Phòng chống dịch COVID-19.
Các thầy cô là soạn bài, soạn đề cương gửi đến cho các em ôn tập, hướng dẫn cho tất cả các trường.
Cán bộ giáo viên ra đề và đưa đến cho các em ôn tập để đảm bảo cho các em không quên kiến thức trong đợt nghỉ này.
Tại tất cả các trường học trên địa bàn tỉnh Kon Tum, các thầy cô giáo đều tập trung tại trường.
Để dọn dẹp vệ sinh, phối hợp với ngành y tế khử trùng phòng học.
đồ dùng và trang thiết bị dạy học để khi hết kỳ nghỉ các em học sinh đến trường bảo đảm an toàn